Thực hiện công điện của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về tăng cường kiểm tra, ngăn chặn loài tôm hùm đất vào nội địa.
Ubnd tỉnh Lạng Sơn vừa có văn bản chỉ đạo các lực lượng chức năng như hải quan, quản lý thị trường, công an tỉnh, bộ chỉ huy biên phòng tỉnh.
Tổ chức kiểm tra, kiểm soát, phát hiện, ngăn chặn, bắt giữ, xử lý nghiêm các hành vi nhập khẩu, buôn bán, vận chuyển, phát tán loài tôm hùm nước ngọt trái quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 25 tháng 5, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn kiểm tra xe ô tô khách biển kiểm soát 29B13504 do Đoàn Đại Hiệp chở 3 thùng xốp.
Bên trong có chứa 49 kg tôm hùm đất. Đây là lần đầu tiên các lực lượng chống buôn lậu của tỉnh Lạng Sơn bắt giữ được loài tôm hùm đất. Thực hiện.

Phối hợp ban bảo vệ dân phố, ban quản lý các chợ trên địa bàn tăng cường kiểm tra nắm tình hình tại các cơ sở kinh doanh mặt hàng tươi sống.
Mặc dù chưa phát hiện trường hợp nào có hành vi bán tôm hùm đất tại các chợ.
Song đoàn kiểm tra cũng đã đẩy mạnh tuyên truyền các quy định của pháp luật về tác hại của tôm hùm đất.
Để các hộ kinh doanh không tham gia vào các hoạt động buôn bán, vận chuyển, tiêu thụ loại sinh vật này.
Cái tác hại của cái tôm hùm này thì qua các thông tin đại chúng thì cũng ai cũng biết rồi, tức là nó là cái loại.
Nó phá hoại cái môi trường sống, môi trường thủy sinh rất là ác.
Cái thứ hai nữa là nó lại đào hầm, đào đất, đào hang ổ rất là mạnh, nó ảnh hưởng rất là lớn đến đê điều.
Nhất là mùa mưa bão này đến rồi, mỗi một lần anh em ra quân cũng đều nhận nhiệm vụ là đi tuyên truyền.
Kiểm tra nhắc nhở các hộ kinh doanh hải sản là không được kinh doanh loại tôm hùm đất.
Thời gian tới, cùng với các lực lượng chức năng trong toàn tỉnh, Công an tỉnh Lạng Sơn sẽ tiếp tục tăng cường công tác phòng.
Chống, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm hành vi mua bán, vận chuyển tôm hùm đất.
Đồng thời phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường nắm bắt thông tin, tăng cường kiểm tra và theo dõi việc bán hàng trên mạng xã hội.
Để triệt để kiểm soát mặt hàng này.